Hiện nay tình hình bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Bến Tre đang tăng cao và diễn biến phức tạp.
Trên 9 huyện thành phố trên địa bàn tỉnh đều đã xuất hiện dịch.
Trong đó huyện Ba Trì, huyện Mỏ Cầy Nam là địa phương có nhiều ca sốt xuất huyết nhất.
Trong đó số ca mắc ở người trên 15 tuổi chiếm hơn 32.
Em Nguyễn Thanh Trường, 12 tuổi, đã nhập viện điều trị sốt xuất huyết được 3 ngày.
Trước đó em Trường khởi phát bệnh qua triệu chứng sốt, mệt mỏi nhưng gia đình không biết.
Và đã cho đi khám uống thuốc tại phòng khám tư ở địa phương.
Theo bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Nguyễn Đình Chiểu, số ca bệnh sốt xuất huyết thay đổi từng ngày.
Bệnh nhân mắc sốt xuất huyết thường tự điều trị bên ngoài từ 1 đến 3 ngày đầu mới nhập viện như em Trường.
Không phải là hiếm, điều này dễ gây nguy hiểm cho bệnh nhân.
Trước cỡ chừng 2-3 ngày thì có xét nghiệm chẩn đoán sốt huyết người ta mới vô thôi. Chứ đa số người ta ngày 1 ta ít có vô, đa số là vậy. Có cái lợi là nó giảm quá tải nhưng mà nó cũng có khó khăn là tại vì những ngày đó đa số thì có những gia đình ta cũng biết triệu chứng nặng nhưng mà có những gia đình ta không biết. Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm, Bệnh viện Nguyễn Đình Chiểu, tỉnh Bến Tre.
Tiếp nhận điều trị 261 trường hợp bị nhiễm sốt xuất huyết, tăng gấp 4 lần.
so với cùng kỳ năm 2018 nhưng không có trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, lượng bệnh giải đều trong cả năm, không xảy ra ồ ạt như những năm trước khi bước vào tháng cao điểm mùa dịch.
Số lượng bệnh đã tăng gần gấp 4 lần so với 6 tháng đầu năm ngoái.
Nhưng ngược lại thì tỷ lệ bệnh nặng cũng như tỷ lệ mà bệnh tử vong do sốt xuất huyết.
Cho đến thời điểm này thì ghi nhận là chưa có ca nào.
Trong khi đó năm ngoái thì số lượng bệnh nó lại ít hơn mà lại có biến chứng nặng, lại có coi như tử vong.
Tính từ đầu năm 2019 đến ngày bảy tháng 8, toàn tỉnh Bến Tre đã ghi nhận 1.134 ca sốt xuất huyết.
So với cùng kỳ năm 2018 tăng 750 ca nhưng không có trường hợp tử vong.